Hàng ngày Hát học online vào buổi sáng, tranh thủ đi làm thêm vào buổi chiều và tối. Nói về chuyện tình cảm của Hát, ông Tiến cho hay gia đình cũng có biết qua.
Hồi học cấp 3, Hát và An, nghi phạm của vụ án, học cùng lớp.
Lúc đó tôi là hội trưởng hội phụ huynh nên biết cả hai có tình cảm.
Nhưng là tình cảm học trò.
Giờ lớn lên mỗi đứa học một trường đại học, nên con gái tôi muốn dừng việc yêu để lo cho việc học.
Nhưng nghi phạm không đồng ý.
Không được Hát đồng ý, nghi phạm thường xuyên chặn đường, gây sự và thậm chí là ném đá nhà của ông Tiến lúc 1-2 giờ sáng.
Có lần ông Tiến vào tận nhà nói chuyện này với gia đình nghi phạm.
Thậm chí là ông Tiến nghi ngờ việc con gái đi làm thêm đã bị An theo dõi từ trước nên đã dặn dò con gái nhiều lần.
Tôi thường xuyên dặn cháu nếu bị theo dõi, dọa nạt thì đứng ở chỗ có người, có điện sáng để gọi điện về nhà.
Điều này sẽ làm nghi phạm sợ và biết mục đích của anh ta bị phát hiện.
Ông Tiến kể lại việc đã từng gặp An và nói chuyện.
Cách đây hơn 10 ngày, tôi có gọi cháu vào nhà và nói chuyện không cấm cản.
Tuy nhiên tình yêu phải xuất phát từ hai phía.
Cháu phải lịch sự, đừng có chặn đường con gái bác.
Từ hôm đó đến hôm xảy ra sự việc thì nghi phạm không chặn đường nữa.
Nhớ lại hôm xảy ra sự việc đau lòng, ông Tiến cho biết, trưa ngày 22 tháng 12, Hát còn ăn cơm với ông.
Dù là người đã trải qua nhiều biến cố của cuộc sống, ông Tiến cũng không tin rằng đây là bữa cơm cuối cùng của ông với con gái mình.
Ông Tiến cho hay, sau bữa trưa, Hát ngủ đến khoảng 13 giờ 50 rồi đi làm thêm.
Đến tối hôm đó, khoảng 22 giờ, tự nhiên tôi nóng ruột nên lấy điện thoại của vợ gọi cho con xem đi làm về chưa.
Tuy nhiên không thấy con gái nghe máy, tôi bảo với đứa con út, chắc chị đang đi đường.
Đến 22 giờ 45 phút, ông Tiến tiếp tục gọi 3 cuộc điện thoại cho con gái nhưng không có hồi âm.
Nghĩ có chuyện xảy ra, lòng ông bồn chồn không ngủ được.
Khoảng ít phút sau, ông Tiến nhận được cuộc điện thoại báo Hát bị gặp nạn ở ngay gần nhà nên lập tức đến hiện trường.
Nghĩ lại, ông Tiến nghẹn ngào.
Tôi không biết rõ sự việc xảy ra như thế nào, nhưng thấy người thân xem trên mạng, họ nhận ra biển số xe của con gái nên đã thông báo cho tôi.
Bố của nạn nhân cũng thông tin thêm, sau sự việc này, gia đình nhà nghi phạm đã đến xin phép để thắp nén hương cho cháu.
Sự việc đã xảy ra rồi nên chúng tôi chỉ mong muốn pháp luật sẽ xử đúng người đúng tội.
Sự ra đi đột ngột của Hát là nỗi đau đớn cho những người trong nhà, bạn bè thân thiết của cô.
Rất nhiều người quen của nữ sinh sau khi biết sự việc đã gửi lời chia buồn, tiễn biệt cô gái bé nhỏ.
Trước sự việc này, bà thân của Hát đã đau đớn kể lại những hành động đáng sợ của tên sát nhân trước khi sát hại nữ sinh.
Trong khi vụ án vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra xác định nguyên nhân sự việc.
Thì không ít bạn bè người thân đã vào trang cá nhân của nữ sinh xấu số để lại bình luận chia buồn tiễn biệt.
Liên quan đến sự ra đi của HTNH, Mỹ T, một người bạn thân của Hát vẫn chưa hết bàng hoàng cho biết.
Bản thân T không thể tin rằng bạn mình đã mất, bởi trước khi Hát bị sát hại khoảng 1 giờ đồng hồ.
Cả hai vẫn nhắn tin trò chuyện và trao đổi việc học hành với nhau.
Thương Hát nhiều lắm, chẳng dám tin là Hát đã đi rồi, Mỹ Tê xót xa chia sẻ.
Theo T cho biết, HTNH không chỉ là người bạn thân thiết hay tâm sự chuyện buồn vui.
Việc học hành mà ở trường Hát còn là một sinh viên xuất sắc và là đoàn viên năng nổ với các hoạt động của đội nhóm.
Cũng theo cô bạn cho biết.
Giờ học, Hát cũng tranh thủ đi làm thêm để kiếm tiền, trang trải việc học hành và giúp đỡ cha mẹ.
Là những người bạn thân, Mỹ Tê cho biết Hát từng tâm sự rất nhiều về chuyện tình cảm của bản thân.
Đặc biệt cô gái này còn cho biết trước đó, Hát từng nói bị người yêu cũ, nghi phạm.
Sát hại nữ sinh nhắn tin, chặn đường làm phiền rất nhiều trong một thời gian dài.
Em được biết Hát và bạn kia yêu nhau từ hồi cấp 3, nhưng đến đầu năm đại học thì Hát nói lời chia tay.
Thế nhưng vì muốn hàn gắn và không chấp nhận chia tay.
Nên bạn nam này đã liên tục làm phiền, thậm chí là bạn này đã nhiều lần dọa tự tử và chết chung với Hát.
Mỹ Tê cho biết không chỉ dừng lại ở những lời đe dọa.
Mà người yêu cũ còn liên tục có những hành động làm phiền, gây ảnh hưởng đến cuộc sống của cô nữ sinh xấu số.
Không chỉ nhắn tin dọa nạt, bạn nam này còn đột nhập vào phòng, chờ Hát đi học về để nói chuyện.
Rồi ném đá vào phòng Hát quấy rối, chờ Hát ở ngõ để đi theo và chặn xe nói chuyện.
Hay như hồi đầu năm 2020.
Chúng em hội bạn thân của Hát trên đại học có rủ nhau.
Hôm đó bạn hát báo với em là đến muộn vì ngã xe.
Nhưng mà sau khi hỏi ra mới biết là bạn người yêu cũ kia đẩy xe hát làm bạn ý ngã.
Không chỉ một lần mà rất nhiều lần có những hành động manh động, Mỹ Tê kể lại.
Theo Mỹ Tê, bạn bè cũng từng khuyên Hát nên kể sự việc với gia đình và bố mẹ.
Cũng từng tới nhà bạn nam kia để nói chuyện, nhưng sự việc Hát bị làm phiền vẫn không ngừng lại.
Chỉ bởi muốn hàn gắn mối quan hệ mà gã người yêu cũ không ngần ngại.
Có những hành động gây ảnh hưởng đến cuộc sống của Hát.
Chia sẻ về sự ra đi của cô bạn xấu số.
Mỹ Tê cho biết cả nhóm bạn đều động viên nhau không khóc.
Không quá đau buồn để hát được bình yên và thanh thản.
Bên cạnh đó, cô gái này cũng bày tỏ bức xúc trước hành động nhẫn tâm.
Mất nhân tính của nghi phạm đã ra tay sát hại bạn mình.
Và mong muốn kẻ thù ác sẽ phải chịu sự trừng phạt thích đáng.
Trước đó tại cơ quan công an, Hoàng Tuấn An đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Theo đó, An và nữ sinh Hát có mối quan hệ tình cảm.
Quá trình yêu đương giữa hai người nảy sinh nhiều mâu thuẫn.
Ngày 22 tháng 12, An có ý định sát hại Hát.
Nghĩ là làm, đối tượng đã mua một con dao inox trong cửa hàng bán dao tại xã Dương Liễu.
Khoảng 20 h 30 cùng ngày, An điều khiển xe máy tới nơi Hát làm thêm.
Ở đường Hồ Tùng Mậu, quận Nam Từ Liêm, xác định nữ sinh có đi làm.
Sau đó An điều khiển xe quay lại trước cửa nghĩa trang.
Thôn Cao Trung, xã Đức Giang, huyện Hoài Đức để đợi Hát đi qua.
An lấy con dao trong cốp xe ra, rút sẵn vào túi quần chờ người yêu.
Đến 22 h 30 phút cùng ngày, nữ sinh đi xe máy về, An lao ra chặn xe.
Hai bên có lời qua tiếng lại dẫn đến cãi vã.
Bất ngờ An rút dao trong túi quần ra và đâm nhiều nhát khiến Hát gục xuống, tử vong tại chỗ.
Sau đó đối tượng đã lấy dao tự đâm vào cổ mình với ý định tự sát.
Lúc này anh Trần Anh Tuấn, 35 tuổi, trú tại xã Đức Thượng, huyện Hoài Đức đi đến.
Nhìn thấy toàn bộ sự việc đã xông đến ghì An xuống đường.
Giật dao trên tay của đối tượng ném ra chỗ khác.
Lực lượng công an cũng có mặt ngay sau đó để khống chế, đưa nghi phạm về trụ sở làm việc. Quý vị thân mến, nỗi đau mất con là một.